Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 QD CSKT P10 ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án, ngày 19 tháng 10 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành các thủ tục tố tụng. Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ban hành các thủ tục tố tụ
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ban hành các thủ tục tố tụ
Cách đông đông nam Côn Đảo khoảng 115 hải lý, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành kiểm tra tàu BT 99998 TS có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 7 thuyền viên do ông Lê Minh Tính.
sinh năm 1965, quê Cà Mau làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo.
Nhưng không có hóa đơn chứng tự chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Các thuyền viên không có giấy tờ tùy thân, chứng chỉ chuyên môn.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và dẫn giải tàu vi phạm về cảng đơn vị để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, nhận được tin báo của người dân ở xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bị mất trộm nhiều tài sản có giá trị lên đến là 165 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng gây ra vụ trộm chỉ trong thời gian ngắn.
Chiều tối ngày 4 tháng 10, chị Nguyễn Thúy Diễm sinh năm 1975, quê tỉnh Đồng Tháp.
Tạm trú xã Phước An, huyện Nhân Trạch đi làm về.
Tá hỏa phát hiện bị mất nhiều trang sức bằng vàng, 11 triệu đồng tiền mặt.
Và một chiếc xe máy trị giá tài sản khoảng 165 triệu đồng nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, chúng tôi đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ rà soát và xác định được đối tượng.
Chúng tôi tiến hành phối hợp với các đơn vị địa phương khác bắt giữ đối tượng ngay sau đó.
12 ngày sau đó, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an huyện Vũng Liêm.
Tỉnh Vĩnh Long bắt được Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long, tạm trú xã Phước An.
Huyện Nhân Trạch, là người sống như vợ chồng với chị Diễm khi y đang lẫn trốn ở xã Trung Nghĩa.
Khi công an bắt được thủ phạm, tôi không ngờ người đã từng chung sống với tôi lại là người gây án.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Phúc đã khai nhận do thiếu tiền đánh bạc trước đó.
Khi thấy chị Diễm có nhiều tài sản nên y đã ra tay trộm.
Đi bán.
Tôi ở nhà một mình.
Tôi lục tủ của chị Diễm.
Có lấy vòng vàng của chị Diễm.
Tôi bỏ trốn về quê.
Thì bị cơ quan công an bắt.
Tôi thấy hành vi mình sai trái.
Túng thiếu, không có tiền tiêu xài dẫn đến những hành vi trộm cắp tài sản.
Do vậy, mọi người cần nêu cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản.
Tuyệt đối không chủ quan, có biện pháp phù hợp.
Để bảo vệ tài sản của mình, đồng thời khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Hay mất tài sản cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra truy bắt đối tượng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến.
Đối tượng Đèo Văn Xuân, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trước đó, tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc tổ dân phố Hoàng Mai 3, thị trấn Nính, huyện Việt Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Xuân.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tại chỗ, cơ quan công an thu giữ 4 bánh heroin.
2 kg ma túy đá, 10 viên ma túy hồng phiến cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng tại tỉnh Điện Biên.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã cất giấu số ma túy vào trong các bao đựng thuốc lắc.
Bao đựng thuốc bắc, nông sản, hàng hóa, sau đó gửi xe ô tô khách xuống Bắc Giang. Hiện phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách trong tháng 9 năm 2021, Công an quận Long Biên đã liên.
Tiếp phát hiện hai vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện là.
Nhà nghỉ và quán karaoke với hàng chục người tham gia. Điều đáng nói, các cơ sở kinh doanh này.
Vẫn chưa được phép hoạt động trở lại sau khi dịch Covid-19 bùng phát, nhưng chủ cơ sở vẫn bất chấp.
Để khách tụ tập và sử dụng ma túy gây mất an ninh trật tự. Cơ sở karaoke Ánh Sao tại phường Thượng.
Thanh, quận Long Biên, Hà Nội. Dù chưa được phép hoạt động trở lại, tuy nhiên khi lực lượng chức
Năng bất ngờ kiểm tra cơ sở này đã phát hiện 16 người đang tụ tập tại hai phòng hát. Trong đó.
Tại phòng 401, lực lượng chức năng phát hiện có 12 người cùng nhiều tăng vật như đĩa sứ chứa ketamin.
Tiền cùng các loại ma túy như ketamin, ma túy MDMA. Xét nghiệm tại chỗ có 14 người tại quán dương tính.
Với ma túy. Có anh Hùng gọi đến ăn uống rượu thì xong rồi mời nhau lên karaoke Ánh Sao thì lên đấy.
Thì có người mua xong rồi sử dụng kẹo. Chúng tôi đến thì có trong quán thì sau rồi nghe tiếng nhạc thì có người cắn một mẩu kẹo để sử dụng. Kẹo đấy các anh lấy từ đâu? Kẹo đấy là
Tôi biết là sau này khi tôi bị cơ quan chức năng bắt ra đây thì tôi mới được hiểu biết rằng cái việc tôi làm là sai và tôi thành thật là rất chi là ân hận.
Khi mà dịch bệnh diễn ra thì trên phương tiện thông tin đại chúng và các lực lượng công an cũng đã đi tuyên truyền về cái vấn đề là không cho tụ tập đông người, và đặc biệt đối với những quán karaoke như mình thì phải đóng cửa hoàn toàn. Vậy tại sao anh vẫn mở cửa cho nhiều người vào tụ tập trong quán mình như vậy? Mà đó là tôi không mở cửa trực tiếp để đón khách, thì khách toàn khách quen, người toàn quen với anh em biết nhau hết, thì gọi là đến gõ.
và đặc biệt đối với những quán karaoke như mình thì phải đóng cửa hoàn toàn vậy tại sao anh vẫn mẩu thuộc lại cho nhiều người mà tụ tập trong quán như thế này

Đối phó tinh vi hơn. Sau khi cái dịch bệnh giãn cách thì cơ bản là.
Các đối tượng cũng là ở nhà cũng lâu rồi, cái việc thời gian tụ tập gặp nhau thế này chúng tôi cũng đã có cái phương án và có kế hoạch cụ thể đến từ ban chỉ huy công an quận đến lãnh đạo ban chỉ huy đội, chúng tôi cũng đã hướng dẫn các trinh sát địa bàn quản lý các cái nhà nghỉ đấy và các quán karaoke thì cũng là tập trung vào cái số lượng tập trung đông người.
Thời điểm này thì các đối tượng là thường phòng bị rất là kỹ càng, kể cả thực sự là dịch bệnh thì các cơ sở đấy cũng không được phép kinh doanh.
Nên là cái sự ra vào đều có.
Có sự chuẩn bị và có sự điện thoại trước.
Chúng tôi cũng.
Đấy là cái khó khăn rất là lớn trong cái thời điểm này.
Vì lợi nhuận, một số cá nhân tổ chức kinh doanh dịch vụ có điều kiện vẫn bất chấp quy định phòng dịch, cho người dân tụ tập đông người sử dụng ma túy.
Chính vì vậy, lực lượng công an Hà Nội đang bám sát địa bàn cơ sở, kiên quyết không để các vấn đề về an ninh trật tự phát sinh.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới, các quốc gia cũng nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Cho phép nhiều hoạt động thể thao được trở lại, trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, dường như là lại là cơ hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Crong Năng phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệt phá thành công một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay ở huyện Crong Năng.
Với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín, trú tại xã.

Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân, chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng. Phan Anh Quân, Võ Trần Thọ và Nguyễn Ngọc Thanh Phong có gặp tôi và nhờ lấy một trang.
Các đối tượng đã lợi dụng sử dụng các thiết bị điện tử như là máy tính, điện thoại di động.
Sử dụng triệt để mạng xã hội Zalo, Facebook để lời nhắn tin giao dịch cá cược.
Quá trình giao dịch tiền thì các đối tượng là thường là chọn những địa điểm vắng mặt để giao dịch tiền.
Cho nên là cái việc phát hiện và đấu tranh đối với loại tội phạm này rất là khó khăn.
Hiện công an huyện Krông Năng cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Đại Quang Châu, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Định Quán biết được Ngô Đại Quang Châu.
Đã cho Đặng Đình An chú cùng địa phương vay tiền với lãi suất lớn nên đã vào cuộc điều tra.
Quá trình thu thập tài liệu, chứng cứ và làm việc với các đối tượng có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2021.
Châu đã cho An vay gần 3 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 2,45% một ngày.
Tính đến tháng 7 năm 2021, An nợ Châu cả gốc và lãi lên tới 7 tỷ đồng.
Trong đó thu được hơn 3,3 tỷ đồng tiền lãi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đang khẩn trương mở rộng vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Duy Hiệp, chú tại huyện Quế Sơn về hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 6 tháng 10, công an xã Quế.
Mỹ, huyện Quế Sơn nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương, chú thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ.
Về việc con trai bà là Nguyễn Duy Hiệp có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Khi lực lượng chức năng có mặt yêu cầu đối tượng Hiệp ra làm việc thì bị đối tượng dùng dao truy đuổi chém liên tiếp.
Hậu quả khiến đồng chí Nguyễn Ngọc Ý, công an viên xã Thạch Khê bị chém vào tay phải, gây thương tích 10%.
Ngay sau vụ việc xảy ra, Công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Duy Hiệp.
Nhằm động viên cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi thi hành công vụ.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam đã đến thăm hỏi, động viên đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ đánh bạc vừa xảy ra trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng hiện nay đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng sinh năm 1979, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Dương Như Nhật sinh năm 1978, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Gia Lâm sinh năm 1975 là cộng tác viên trang tin kinh tế xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Nguyễn Phạm Minh Tú sinh năm 1978, nguyên phóng viên tạp chí Kiểm sát.
Ngày 13 tháng 10, tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam ở đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 bộ túi lơ khơ, hơn 350 phỉnh.
Là dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại một căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tán lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc với quy ước là một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Hà Nội, một đường dây môi giới mại dâm theo hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Vừa bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng Thắng.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc là Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook.
Biết một số khách nam muốn mua dâm theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby và đăng bài với nội dung tuyển kết nối Sugar Daddy.
Khách mua dâm.
Với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền. Tôi biết là trên group này có thể kiếm được tiền thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền ạ. Thường thì về thì Daddy sẽ tự tự và tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi là tôi biết là đó là kết nối thành công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh.
Thông tin của gái bán.
Dâm qua Facebook, Zalo để khách lựa chọn.
Sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram.
nó là các ứng dụng
Các ứng dụng được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp.
Trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau thông qua người môi giới.
Vụ này là gái và người mua dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi.
Rồi thủ đoạn kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng có từ 7 đến 10 cô gái, tuổi từ 17 đến 20, xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam, những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng về hành vi môi giới mại dâm và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Bị mất trộm một số tài sản lớn.
Và đến trình báo với cơ quan công an, nữ nạn nhân trong vụ trộm cắp đã không thể ngờ thủ phạm lại chính là người tình của mình.
Đây là vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Sau mười hai ngày truy bắt, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi.
Quê ở tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều tối ngày 4 tháng 10, chị Nguyễn Thúy Diễm sinh năm 1975 quê tỉnh Đồng Tháp.
Tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, đi làm về và đã tá hỏa phát hiện nhiều trang sức bằng vàng đã bị mất.
Một triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe máy trị giá khoảng 165 triệu đồng nên đã trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khoanh vùng đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào tối ngày 16 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Phúc, 39 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Tạm trú tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, là người sống như vợ chồng với chị Diễm khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã Trung Nghĩa.
Sau mười hai ngày gây án, tại cơ quan công an, đối tượng Phúc đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa truy xét thành công đối tượng Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm đột nhập tại các siêu thị tiện lợi trên địa bàn Đà Nẵng.
Sau thời gian đi siêu thị để nghiên cứu đường đi nước bước, vào rạng sáng ngày 17 tháng 10, tại một siêu thị tiện lợi trên đường Cách mạng tháng.
Thuộc địa bàn phường Khuê Trung, Phúc đã ngụy trang leo lên mái nhà đột nhập vào bên trong siêu thị.
Sau đó phá hộp đựng tiền để lấy cắp toàn bộ số tiền bán hàng, sau đó tẩu thoát.
Nhận được tin báo, chưa đầy 24 giờ đồng hồ vào cuộc, Công an quận Cẩm Lệ đã xác định được Phúc và mời về trụ sở làm việc.
Tại đây, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai báo đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp siêu thị tại quận Sơn Trà và tỉnh Gia Lai, lấy tiền để tiêu xài cá nhân.